Nhằm kịp thời hỗ trợ cho người dân bị thiệt hại sau bão, hàng nghìn cán bộ, chiến sĩ lực lượng vũ trang quân khu 2 đã được triển khai, tham gia giúp dân khắc phục hậu quả, sớm ổn định lại đời sống.
Trước những thiệt hại nặng nề do cơn bão số 3 gây ra, Bộ Tư lệnh Quân khu 2 đã cử 4 đoàn công tác xuống các địa bàn, phối hợp với cấp ủy, chính quyền các địa phương, tích cực chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả.
Toàn quân khu đã huy động hơn 4.000 cán bộ, chiến sĩ thuộc lực lượng vũ trang tỉnh Phú Thọ, Yên Bái, Sơn La, Sư đoàn 316, Lữ đoàn 543, 297 cùng 58 phương tiện, xuồng máy cao tốc, hàng trăm áo phao cùng nhiều phương tiện kỹ thuật khác tham gia công tác tìm kiếm cứu nạn.
Các lực lượng cứu hộ của quân khu đã tìm thấy 3 thi thể nạn nhân bị mất tích, giúp di rời hơn 1.000 nhà dân trong vùng nguy hiểm đến nơi an toàn.
Hiện 100% các lực lượng vẫn đang túc trực 24 trên 24 giờ tại tất cả các địa điểm xảy ra mưa lũ.
Tiếp tục giúp đỡ các gia đình củng cố, sửa chữa nhà cửa bị hư hại do thiên tai.
Hiện tại Bộ Tư lệnh Quân khu 2 chỉ đạo các lực lượng tham gia ứng cứu.
Ưu tiên lớn nhất là tổ chức tiếp tế lương thực, thực phẩm, thuốc men, bố trí nhà tạm cho toàn bộ các hộ dân có nhà bị sập đổ.
Tài sản bị cuốn trôi, nhanh chóng ổn định nhân dân, không để người dân bị đói khát sau trận lũ.
Đồng thời thực hiện tốt chính sách an sinh xã hội, hỗ trợ kịp thời cho các gia đình trong vùng bị ảnh hưởng thiên tai.